Theo thống kê của Trung tâm Điều hành đèn tín hiệu giao thông và Vận tải công cộng thành phố Đà Nẵng, từ năm 2017 đến nay, xe buýt trợ giá Đà Nẵng đã tạo thói quen sử dụng xe buýt cho người dân.
Chỉ tính riêng vào năm 2018 đã có gần 3 triệu lượt người sử dụng phương tiện này, tăng gấp đôi so với năm 2017. Hiện nay, cùng việc điều chỉnh lộ trình tuyến xe buýt phù hợp với các điểm thu hút khách, xe buýt trợ giá Đà Nẵng đang áp dụng chi phí rất thấp cho người dân là 5.000 đồng một lượt và 90.000 đồng một.
Và giai đoạn 2020-2025, mạng lưới vận tải hành khách bằng xe buýt thành phố Đà Nẵng sẽ bao gồm 26 tuyến vận tải hành khách bằng xe buýt.